các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ngay sau đó, Tô Hiếu đã lên tiếng phản bác, chia sẻ với báo chí.
Anh cho biết mình rất buồn khi bị đàn anh quay lưng, tố những điều không đúng sự thật.
Nam ca sĩ tiết lộ, 4 ngày trước, Thương Tín rời khỏi nhà mình, không thể liên lạc được.
Trước đây, khi khó khăn Thương Tín tìm đến Tô Hiếu nhờ giúp đỡ.
Trong thời gian đó, Tô Hiếu cho đàn anh ở nhà mình, nuôi ăn, tìm show cho đi diễn để có thu nhập.
Nam nhạc sĩ khẳng định mình không cần dùng tên tuổi của Thương Tín để PR.
Riêng chuyện cát xê, Tô Hiếu chia sẻ, bầu show thường đưa thẳng cho Thương Tín chứ không qua mình.
Một vài lần khán giả yêu mến gửi tiền cho Tô Hiếu nhờ đưa Thương Tín, anh đã rút hết để đưa cho đàn anh.
Tô Hiếu hiện tại mong được gặp Thương Tín để đối chứng và hỏi rõ ngọn ngành.
Tuy nhiên, trong lúc đó, Tô Hiếu đã chia sẻ trên trang cá nhân bài đăng khá gay gắt.
Cảnh cáo Thương Tín phải gặp mình, nếu không anh sẽ làm căng.
Do không biết anh Thương Tín giờ ở đâu nên Tô Hiếu đang tìm.
Anh Thương Tín nên gặp Tô Hiếu.
Để ba mặt một lời và đính chính với cộng đồng mạng, ai đã xúi giục anh vu khống Tô Hiếu.
Nếu anh không chịu gặp Tô Hiếu để giải quyết, thì Tô Hiếu sẽ làm như sau.
Công chứng vi bằng video anh vu khống Hiếu gửi cho công an.
Công bố video anh đang chơi ma túy trong nhà Tô Hiếu, tên của anh sẽ bị xóa sổ.
Cư dân mạng vô cùng sửng sốt trước bài đăng này. Ngay lập tức, nhiều luồng tranh cãi đã diễn ra.
Một số người bày tỏ sự thất vọng với Thương Tín khi nam diễn viên sử dụng chất cấm.
Cùng với đó, không ít bình luận cho rằng việc Tô Hiếu để đàn anh chơi đồ trong nhà mình cũng là hành vi vi phạm pháp luật.
Không lâu sau đó, bài đăng này bỗng biến mất trên trang cá nhân nam nhạc sĩ.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng đã kịp chụp lại, chia sẻ rầm rộ.
Ngoài ra, trên trang cá nhân của Tô Hiếu còn đăng dòng trạng thái được cho là ám chỉ sự việc ồn ào với Thương Tín.
Nam nhạc sĩ viết.
Cứu vật, vật trả ơn, cứu nhân, nhân trả oán, hết cứu luôn rồi.
Hiện tại, cả Tô Hiếu và Thương Tín đều chưa có chia sẻ thêm gì về drama của mình.
Thương Tín tên thật là Bùi Thương Tín, sinh năm 1956, tại Phan Giang trong một gia đình nghèo có tất cả 9 người con.
Ông theo chân các đoàn cải lương đi diễn từ rất sớm.
Sau khi tốt nghiệp trường Quốc gia âm nhạc kịch nghệ Sài Gòn, sự nghiệp sân khấu của ông bắt đầu nở rộ.
Thương Tín được đóng cặp với kỷ nữ Kim Cương và nhanh chóng nổi tiếng với những vở diễn như.
Bông hồng cài áo, Vực thẳm chiều cao, Huyền thoại mẹ.
Từ thành công trên sân khấu kịch cải lương, Thương Tín bắt đầu tham gia vào lĩnh vực điện ảnh và cũng nhanh chóng được nhiều người biết đến.
Rất nhiều bộ phim mà ông tham gia đều nổi tiếng và gây tiếng vang lớn như.
Vai thiếu tá Lưu Kỳ Vọng trong Ván bài lật ngửa, tướng cướp Bạch Hải Đường trong SCB.
Sáu Tâm trong biệt động Sài Gòn, Tám Thương trong chiến trường trên nửa vầng trăng.
Tính đến năm 2015, Thương Tín là diễn viên tham gia nhiều phim truyện nhựa.
Video nhất Việt Nam với hơn 200 bộ phim lớn nhỏ.
Trong thời kỳ đỉnh cao, có năm ông đóng tới 12 vai chính trong các phim khác nhau.
Cuộc sống nam diễn viên vô cùng giàu có, sung túc.
Nam nghệ sĩ từng kể, mỗi phim ông chỉ nhận được một chỉ vàng.
Nhưng xài một đêm có khi hết vài ba cây vàng là chuyện thường.
Thương Tín đổi xe hơi liên tục, mặc hàng hiệu và thường xuyên có mặt tại những phòng trà có tiếng Sài Thành.
Ông thừa nhận, tất cả những thú vui của tầng lớp thượng lưu ngày ấy, ông đều đã trải nghiệm đủ cả.
Ngoài sự nghiệp điện ảnh đình đám một thời.
Nghệ sĩ Thương Tín còn được biết đến là một ngôi sao đảo hoa bậc nhất Việt Nam thời bấy giờ. Năm
Năm 2015, nam diễn viên cho ra đời cuốn hồi ký Thương Tín một đời giông bão.
Kể về quá khứ lừng lẫy cũng như hơn 12 người phụ nữ từng đi qua đời mình.
Trong hồi ký, ngoài gây sốc vì chuyện bị ấu dâm.
Nghệ sĩ Thương Tín đã dành nhiều trang để kể về quá khứ đảo hoa.
Được cả tá mỹ nhân theo đuổi mà đáng chú ý nhất là mối tình với Diễm My 7X.
Nữ hoàng ảnh lịch nức tiếng một thời.
Thương Tín nhớ lại một thời đào hoa.
Tôi còn có tình hiếu thắng, thấy một cô gái đẹp thì tôi muốn cô ấy phải là của mình.
Dù không yêu nhưng giá nào tôi cũng phải chinh phục bằng được, kể cả hoa hậu hay người mẫu.
Trong cuốn hồi ký, ông cũng nhắc đến người vợ đầu Thủy Tiên.
Và rất nhiều những người phụ nữ đã đi qua cuộc đời mình.
Vốn là nam diễn viên điển trai, phong lưu bậc nhất lúc bấy giờ.
Không hề khó hiểu khi có những người đàn bà si mê ông vô điều kiện.
Vào những năm 2000, cái tên Thương Tín không còn đắt show.
Bởi thị trường điện ảnh trong nước đã dần chuyển sang giai đoạn mới.
Sự nghiệp của Thương Tín dần đi xuống, đỉnh điểm là vào năm 2007.
Thương Tín bị bắt vì tổ chức đánh bạc tại quán cà phê do ông làm chủ.
Câu chuyện này gần 10 năm trước từng gây chấn động làng giải trí.
Giới truyền thông ồ ạt đưa thông tin về vụ việc đến mức xung quanh nam diễn viên biệt động Sài Gòn.
Có rất nhiều lời đồn ly kỳ.
Thương Tín nhanh chóng đánh mất nhiều tài sản kể từ khi biến cố bị bắt.
Ở tuổi 60, ông kết hôn với người vợ hiện tại là chị Kim Chi, kém nam diễn viên tới 33 tuổi.
Hai người đến với nhau không phải vì tình cảm mà do chót có bầu.
Có vợ và thêm con nhỏ nên cuộc sống của nam nghệ sĩ ngày càng khó khăn.
Có khoảng thời gian, diễn viên Thương Tín đưa con về quê sinh sống bằng nghề làm hạt điều.
Tuy nhiên, sức khỏe yếu, thường xuyên đau nhức cơ thể và huyết áp cao.
Khiến ông không chịu nổi, phải về lại Sài Gòn.
Trong thời gian dịch bệnh, Thương Tín không có việc làm vì các đoàn phim đều rơi lịch tới khi hết dịch.
Có những ngày, ông phải nhịn đói, trong tay không có nổi 100.000 đồng.
Trong khi đó, vợ Thương Tín vì phải lo cho con học hành, thế nên phải đem con về quê.
Nên ông sống trọ một thân một mình tại Sài Gòn.
Sau dịch bệnh, Thương Tín bất ngờ bị đột quỵ, phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
May mắn được cứu chữa kịp thời nên Thương Tín đã hồi phục và xuất viện.
Ông cũng được nhiều mạnh thường quân hỗ trợ.
Có người còn tặng cả xe hơi để gia đình ông có phương tiện về quê ăn Tết.
Đầu năm 2021, Thương Tín bất ngờ bị đột quỵ, thế nhưng không đủ điều kiện kinh tế để chữa trị.
Lúc đó, nghệ sĩ nhân dân Trịnh Kim Chi đã đứng ra kêu gọi mọi người ủng hộ đàn anh, thu về số tiền hơn 406 triệu đồng.
Chị đã giao cho Thương Tín 100 triệu đồng, còn lại dùng trả viện phí và mua bảo hiểm cho con gái nam diễn viên.
MC Phạm Anh cũng giúp bà xã Thương Tín mở tài khoản kêu gọi quyên góp và nhận được khoảng 400 triệu đồng.
Như vậy, Thương Tín nhận tổng cộng hơn 800 triệu đồng từ Mạnh Thường Quân.
Nhưng đến tháng 12 năm 2021, nam diễn viên Biệt động Sài Gòn bất ngờ tố Trịnh Kim Chi.
Đã giữ lại hơn 250 triệu đồng mua bảo hiểm cho con gái ông là bất hợp lý.
Ngôi sao màn ảnh một thời cũng phủ nhận việc nhận được 800 triệu đồng và tuyên bố mời công an vào cuộc.
Giữa ồn ào trên, nghệ sĩ nhân dân Trịnh Kim Chi đã công khai bản sao kê quyên góp từ thiện cho nghệ sĩ này.
Đồng thời, cô cũng phản bác thông tin góp cho đàn anh 800 triệu đồng.
Với MC Phạm Anh, nghệ sĩ Thương Tín bày tỏ sự nghi ngờ.
Lúc hôn mê bất tỉnh không biết gì hết, MC Phạm Anh mới dẫn vợ tôi đi ngân hàng.
Làm một cái tài khoản khác mà không hỏi ý tôi.
Tôi không biết gì luôn, tự nhiên dẫn vợ tôi đi mở cái tài khoản như thế là tôi thấy hơi kỳ lạ.
Những điều tốt xấu thì sau này tôi mới biết, chứ không phải ai dẫn đi làm tài khoản cũng là tốt.
Tôi không hồ đồ như vậy, tôi phải từ từ tìm hiểu xem động cơ như thế nào.
Trước phát ngôn của đàn anh, nam MC đáp trả ngắn gọn rằng đã nghiệm thu việc giúp đỡ Thương Tín tầm một tuần sau đó và không liên quan gì nữa.
Từ sau sự việc trên, nhiều đồng nghiệp dần xa lánh.
Không còn muốn dây dưa đến ông. Ông cũng nhận được không ít sự chỉ trích từ khán giả.
2 năm trở lại đây, nhờ được nhạc sĩ Tô Hiếu cưu mang.
Cuộc sống của Thương Tín đã có phần ổn định hơn nhờ việc đi hát đám cưới, sự kiện.
Ông vẫn tham gia các dự án phim nhỏ lẻ để kiếm thêm thu nhập gửi về cho vợ con ở quê.
Gần đây nhất, Thương Tín đã góp mặt trong bộ phim Cu Li không bao giờ khóc của đạo diễn Phạm Ngọc Lân.
Tuy nhiên, gần đây ông lại lên tiếng tố Tổ Hiếu ăn chặn tiền cát xê của mình.
Sự việc đang gây ồn ào dư luận.
Nhạc sĩ Tô Hiếu đã giúp đỡ Thương Tín trong suốt 2 năm qua.
Anh cho rằng ai đó đã giật dây xúi nghệ sĩ Thương Tín và sẽ đưa vụ việc này ra pháp luật.